Liên quan đến thông tin 15 thuyền viên bị nạn trên biển vào ngày 8 tháng 1 do ảnh hưởng của gió mùa.
Sau nhiều nỗ lực tìm kiếm vào sáng ngày 11 và ngày 12 tháng 1.
Lực lượng tìm kiếm cứu nạn đã tìm thấy thi thể của hai nạn nhân.
Theo đó, vào gần 6 giờ sáng ngày 11 tháng 1, lực lượng tìm kiếm cứu nạn đã phát hiện một thi thể.
Được xác định là thuyền viên Nguyễn Văn Thành, sinh năm 1992.
Quê quán Ngư Lộc, Hậu Lộc, Thanh Hóa của tàu TH 90605.
Vào sáng sớm ngày 12 tháng 1, lực lượng tìm kiếm cứu nạn tiếp tục tìm thấy một thi thể thuyền viên mất tích.
Bước đầu xác nhận nạn nhân là Nguyễn Văn Nguyên, thuyền viên tàu cá TH 91552 TS.
Công tác tìm kiếm các thuyền viên mất tích đang tích cực được triển khai làm ba khu vực.
Đó là đảo Bạch Long Vĩ, khu vực biển cách Hòn Mê khoảng 60 hải lý về phía đông.
Vị trí cách mũi Cửa Hới 2 hải lý về hướng đông nam.
Hàng trăm tàu cá địa phương hoạt động trong các khu vực cũng được huy động để tìm kiếm.